Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết đã yêu cầu vườn quốc gia Bidoup, núi Bà dừng các hoạt động du lịch và bán vé vào khu vực cây thông cô đơn tại hồ Đan Kia, Suối Vàng, huyện Lạc Dương sau ngày 15 tháng 2 do chưa hội đủ các điều kiện cần thiết.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng đã có buổi làm việc với đại diện vườn quốc gia Bidoup Núi Bà xoay quanh vấn đề.
Đơn vị này tự mở tuyến du lịch vào khu vực cây thông cô đơn, một điểm check in nổi tiếng thu hút du khách tại hồ Đan Kia, Suối Vàng, huyện Lạc Dương.
Sở này cho rằng muốn bán vé tham quan phải bảo đảm an toàn cho du khách, phải có dịch vụ, sản phẩm kèm theo tương xứng.
Cùng với đó, trước khi đưa vào khai thác tour, tuyến phải thực hiện các thủ tục pháp lý theo quy định.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã thông tin từ Tết Nguyên đán 2019 đến nay, vườn quốc gia Bidoup Núi Bà đã liên kết với một doanh nghiệp.
Lập trạm thu phí đối với du khách khi vào tham quan cây thông cô đơn, trong khi chưa có dịch vụ kèm theo tương xứng, khiến nhiều du khách và người làm du lịch tỏ ra bức xúc.